Cảnh sát phòng cháy Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ công bố bộ thủ tục hành chính trong lĩnh vực quản lý nhà nước về thẩm quyền giải quyết của cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.
Đây là đơn vị đầu tiên của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong cả nước ta ra mắt bộ cải cách thủ tục hành chính.
Thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ ban hành về quy chế thực hiện một cửa, cơ chế một cửa liên thông tại các cơ quan nhà nước ở các địa phương.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố sẽ bố trí lực lượng tiếp nhận hồ sơ, giải quyết và trả kết quả hồ sơ thủ tục hành chính.
Đó là các thủ tục hành chính, cấp giấy phép vận chuyển chất, hàng nguy hiểm về cháy nổ, cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.

Có thể 14 thủ tục này có thể là rút gọn thành một số thủ tục khác ít hơn những thủ tục nào không cần.
Cũng nhân dịp này, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã tổ chức lễ cắt băng khánh thành bộ phận tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả các thủ tục hành chính.
Trong đó có 7 ngày làm việc để tiếp nhận hồ sơ, chuyển hồ sơ, giải quyết hồ sơ, được làm việc theo cơ chế một cửa và một cửa liên thông.